Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có quyết định thành lập Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và tuyển sinh đại học hệ chính quy, tuyển sinh cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2019.
Và tổ thư ký giúp việc ban chỉ đạo.
Cụ thể, ban chỉ đạo gồm 37 thành viên, trong đó Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ là trưởng ban.
Ban có nhiệm vụ chỉ đạo việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học hệ chính quy.
Tuyển sinh cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2019.
theo đúng quy chế của kỳ thi, rút kinh nghiệm từ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường vai trò của các trường đại học tham gia vào kỳ thi.
Đồng thời siết chặt quy trình tổ chức thi.